Tiếp tục kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà liên quan đến các vấn đề quản lý đất đai, tình trạng ô nhiễm môi trường và kiểm soát hành động xả thải của các doanh nghiệp, các biện pháp ứng phó với biến đổi khí hậu tại các vùng địa phương.
Trước thực trạng rác thải gây ô nhiễm môi trường trầm trọng, nhiều đại biểu đề nghị Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết phương án xử lý.
Trong mấy ngày qua thì cũng có những cử tri doanh nghiệp tiếp cận tôi và họ là người Việt Nam, họ có công nghệ, có cái bằng phát minh. Họ nói rằng họ có thể xử lý rác mà không cần phải phân loại và cũng không tốn cái ngân sách nhà nước, và có thể ra một bên đó là điện và một bên khác là ra cái phân bón, và phân bón này là cái xu hướng của thế giới, phân bón hữu cơ.
Nhưng mà khi tiếp cận các địa phương thì họ gặp khó khăn là vì các cái.
Các cái công ty ở nước ngoài họ tiếp cận nhanh hơn và thực ra thì cũng không bằng của Việt Nam.
Chính phủ thì nói ủng hộ cái khởi nghiệp, thì tôi cho là khởi nghiệp là chính từ đây.
Tôi rất mong là chính phủ xem xét, nhất là bộ trưởng đó, thì xem xét để có cái sự hỗ trợ cho các doanh nghiệp này.
Nhưng công nghệ đó ở Việt Nam chúng tôi nhìn thấy triển vọng và chúng ta sẽ đánh giá và chúng ta sẽ lựa chọn để làm sao có công nghệ Việt Nam.
Và công nghiệp Việt Nam có một thế mạnh đó là chúng ta không cần phải nguồn lực nhà nước.
Chi phí rất đáp ứng, chi phí chẳng hạn như hiện nay là 18.
Đô trên một tấn thì họ có thể làm đến cả khâu thu gom.
Nên chúng tôi rất kỳ vọng ở vấn đề này và Bộ Tài nguyên Môi trường với các bộ sẽ tiếp tục quan tâm hỗ trợ cho các mô hình này thành công.
Và nếu thành công thì với cách thức mà hiện nay chúng ta quy hoạch để làm sao có các quy mô xử lý theo vùng.
Thì tôi cho rằng là vấn đề về chất thải là sẽ được xử lý khá cơ bản.
Trong khi đó, đại biểu Phùng Đức Tiến băn khoăn về những diễn biến phức tạp về đất đai tại ba địa bàn sắp được thành lập đặc khu.
Dư luận cử tri cho rằng đất đai ở ba đặc khu vừa qua được mua bán rất là phức tạp và đặc biệt là có yếu tố nước ngoài mua đất.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết thực trạng để đại biểu có thêm thông tin trước khi ấn nút thông qua dự án luật đặc khu kinh tế.
Vấn đề nước ngoài mua đất thì báo cáo với đại biểu là trên thực tế thì nước ngoài không có quyền mua đất.
Nước ngoài chỉ có quyền mua các căn hộ chung cư ở các đô thị.
Nên nếu đại biểu thấy là có người nước ngoài ở đâu mua đất.
Bởi vì thực tế vừa rồi chúng tôi đã có kiểm tra một số nơi.
Không phải là Bộ Tài nguyên Môi trường kiểm tra mà Chính phủ đã có chỉ đạo các cơ quan kiểm tra.
Thì hiện nay chúng tôi chưa phát hiện ra là người nước ngoài mua đất.
Mà chỉ có người nước ngoài mua căn hộ ở các chung cư đô thị.
Thì báo cáo đại biểu, nếu các đại biểu mà biết thì xin báo cáo với Bộ Tài nguyên Trường.
Chúng tôi sẽ xác minh kiểm tra xem là cách thức nào để họ mua được.
Mà đây chính là nếu mua thì là trái pháp luật của Việt Nam, báo cáo đại biểu như vậy.
Tham gia trả lời chất vấn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết.
Chính phủ yêu cầu bộ ngành thực hiện nghiêm về chấn chỉnh tăng cường quản lý đất đai.
Trước hết, hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến phát triển đất đai không gian biển, bờ sông.
Đặc biệt là kiểm tra lại tất cả các dự án đầu tư ven biển.
Yêu cầu điều chỉnh lại dự án để dành cái không gian biển phù hợp với yêu cầu của người dân và đúng quy định của pháp luật.
Thu hồi xử lý nghiêm những hành vi lấn chiếm đất đai, bãi biển, bờ sông.
Hoàn thiện cái pháp luật để thực hiện.
Việc đấu giá đất đối với những vị trí đất gọi là đất vàng ở các địa phương, ở các địa phương.
Trong tất cả những cái khâu, những cái dự án BT rồi những dự án chuyển đổi đất của các doanh nghiệp cổ phần hóa, vân vân.
Kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn các vấn đề liên quan đến tài nguyên môi trường.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà đã nhận được 59 lượt chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Bảy đại biểu tranh luận, 24 đại biểu đặt câu hỏi.
Sẽ được Bộ trưởng.
Lời bằng văn bản.
Ngay sau đó, Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.